Xin kính chào quý vị và cảm ơn quý vị đã bật TV và đồng hành cùng với chúng tôi trong chương trình An ninh toàn cảnh được phát sóng vào khung giờ quen thuộc 11 giờ hàng ngày trên ANTV.
Và ngoài những nội dung chính mà chúng tôi sẽ đề cập như trên, còn có rất nhiều những thông tin đáng chú ý khác về tình hình dịch bệnh COVID-19 và an ninh trật tự được nhắc đến trong bản tin 113 online vào lúc 11 giờ 30 phút.
Và đặc biệt trong tiểu mục Góc nhìn chuyên gia ngày hôm nay thì chúng tôi sẽ có cuộc trao đổi trực tiếp với khách mời tại trường quay này về vấn đề cần có giải pháp linh hoạt và thấu đáo với người từ vùng dịch trở về quê hương.
Còn bây giờ là phần điểm những tin tức nổi bật trong 24 giờ qua.
Trong ngày 1 tháng 8 đã có thêm 209.156 liều vaccine phòng COVID-19 được tiêm cho người dân. Như vậy, tổng số liều vaccine đã được tiêm là 6,4 triệu liều.
Bộ Y tế cũng cho biết, tính từ 18 h 30 phút ngày 1 tháng 8 đến 6 h ngày 2 tháng 8, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19.
Ghi nhận 3.201.
Ca mắc mới, riêng thành phố Hồ Chí Minh là 1.997 ca.
Tại Hà Nội, sáng nay, Sở Y tế Hà Nội thông báo từ 18 h ngày 1 tháng 8 đến 6 h ngày 2 tháng 8 ghi nhận 45 ca mắc mới, trong đó 7 ca phát hiện tại khu cách ly và 38 ca phát hiện tại cộng đồng.
Liên quan đến công ty thực phẩm Thanh Nga, sau khi ghi nhận 21 trường hợp dương tính, tối qua Ủy ban nhân dân phường Thanh Lương, quận Hai Bà Trưng, Hà Nội đã phong tỏa tạm thời ngõ 651 đường Minh Khai.
Vào khoảng 22 giờ ngày hôm qua, Công an tỉnh Quảng Ngãi bắt được đối tượng giết người Lê Văn Hải, 24 tuổi, ở thôn Tây Phước, xã Bình An, huyện Bình Sơn khi đang lẩn trốn tại khu vực núi Đá Bạc, xã Bình An.
Trước đó vào tối ngày 31 tháng 7, tại thôn Tây Phước xảy ra án mạng, nạn nhân là bà Lý Thị Lệ Thanh, 55 tuổi. Bước đầu điều tra nghi vấn là Lê Văn Hải, con ruột của nạn nhân.
Hai đối tượng cộng cán về ma túy là Nguyễn Quốc Quân sinh năm.
1996, Hoàng Xuân Phi sinh năm 1995, cùng chú tại thị xã Thái Hòa, tỉnh Nghệ An, đã bị công an thị xã Thái Hòa bắt giữ khi trên đường mang ma túy từ Quỳ Châu về thành phố Vinh tiêu thụ.
Khi bị vây bắt, các đối tượng đã điều khiển xe ô tô đâm thẳng vào tổ công tác, đồng thời chống trả quyết liệt để tẩu thoát, song đã bị lực lượng công an khống chế bắt giữ thành công, thu một khẩu súng quân dụng, 10 viên đạn, một thanh kiếm và 0,3 gam ma túy tổng hợp.
Bất ngờ kiểm tra khách sạn Ngọc Hương tại số 112 đường Đinh Tiên Hoàng thuộc tổ 6 phường Nghĩa Chánh, thành phố Quảng Ngãi, lực lượng công an phát hiện hai phòng có 12 đối tượng đang bay lắc với nhạc sàn cực mạnh trong đêm khuya.
Kiểm tra nhanh phát hiện cả 12 người đều dương tính với ma túy. Tại hiện trường phát hiện tạm giữ nhiều tăng vật là công cụ để sử dụng ma túy và các viên nén túi ni lông chứa tinh thể. Các đối tượng khai nhận là ma túy. Vụ việc đang được tiếp tục làm rõ.
Đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Thị xã Nghi Sơn, tỉnh Thanh Hóa vừa triệt phá thành công đường dây đánh bạc dưới hình thức mua bán lô đề và cá độ bóng đá với số tiền giao dịch gần 1 tỷ đồng do Phạm Hoàng Hiệp, sinh năm 1983, trú tại thị xã Nghi Sơn cầm đầu.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Nghi Sơn đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam 5 đối tượng trong đường dây đánh bạc này, đồng thời thu giữ 5 điện thoại di động, một máy tính xách tay và nhiều bảng ghi lô đề.
Thưa quý vị và các bạn, trước diễn biến của tình hình dịch bệnh, Thủ tướng Chính phủ vừa có công điện số 1063 về phòng chống dịch COVID-19.
Theo đó thì các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương thực hiện việc giãn cách xã hội theo chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ tại công văn số 969 ngày 17 tháng 7 sẽ tiếp tục áp dụng biện pháp giãn cách xã hội theo chỉ thị 16 thêm 14 ngày nữa.
Vâng, có thể thấy rằng việc giãn cách xã hội này thì sẽ giúp các tỉnh thành hạn chế được cái số ca lây nhiễm trong cộng đồng, chị Nam Hạ.
Cùng với đó thì các địa phương cũng thực hiện ngay các biện pháp hỗ trợ cần thiết về đời sống, y tế để người dân an tâm ai ở đâu ở đấy và tuyệt đối là không để người dân di chuyển khỏi địa bàn trừ những trường hợp được chính quyền cho phép.
Và ngay sau đó thì các tỉnh thành đã có nhiều giải pháp thực hiện công điện. Tinh thần vừa chống dịch vừa đảm bảo không để ai bị bỏ lại phía sau tiếp tục được cư dân mạng đồng tình và ủng hộ.
Những ngày qua, hàng dòng người đi xe máy từ các tỉnh phía Nam trở về quê khiến không ít cư dân mạng.
Vừa cảm thông vừa lo lắng. Mặc dù đã được các lực lượng chức năng hỗ trợ đảm bảo an toàn trong quá trình di chuyển, tuy nhiên nguy cơ lây nhiễm và nhiều vấn đề khác cũng có thể phát sinh.
Chính vì vậy, ngay sau khi có công điện 1063 của Thủ tướng Chính phủ yêu cầu các địa phương cần phải có biện pháp hỗ trợ cần thiết về đời sống y tế để người dân an tâm ai ở đâu ở đấy.
Tuyệt đối không để người dân tự ý di chuyển khỏi địa bàn giãn cách, nhận được sự đồng tình của đông.
Cư dân mạng. Đảm bảo an toàn phòng chống dịch song song với phải đảm bảo đời sống cho mọi người dân.
Việc chỉ đạo ai ở đâu, ở đó được ban hành đi kèm yêu cầu không để người dân nào thiếu ăn, thiếu mặc cùng với sự chu đáo trong việc tổ chức đưa đón an toàn những người dân đã rời khỏi nơi cư trú trên đường về quê là cực kỳ cấp thiết và nhân văn.
Rất nhân văn, cần hỗ trợ trực tiếp ngay tại cấp cơ sở để dân an tâm cùng chung sức chống dịch.
Công điện rất kịp thời.
Nếu không ngăn dòng người tháo chạy thì nguy cơ cận kề.
Nhưng cũng cần đốc thúc các địa phương nhanh chóng hỗ trợ trực tiếp cho người dân để không ai bị bỏ lại phía sau.
Hỗ trợ để người dân yên tâm mà ai ở đâu ở đấy.
Với truyền thống đoàn kết, tương thân, tương ái, lãnh đạo tỉnh tin tưởng cộng đồng người Quảng Bình tại thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh phía Nam sẽ cùng nhau vượt qua khó khăn, sớm ổn định cuộc sống.
Quê hương luôn bên cạnh, đồng hành với bà con.
Trong cuộc chiến phòng chống dịch covid mười chín.
Đó là những lời nhắn nhủ của Bí thư Tỉnh ủy Quảng Bình trong tâm thư gửi bà con Quảng Bình đang sinh sống, làm việc tại thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh phía Nam.
Quảng Bình sẽ hỗ trợ bà con đang gặp khó khăn trong vùng dịch bằng phương thức phù hợp với số tiền 1 triệu đồng một hộ.
Tỉnh Thanh Hóa cũng đã trích 5 tỷ đồng thông qua Hội đồng Hương Thanh Hóa tại thành phố Hồ Chí Minh với mức hỗ trợ 1 triệu đồng một hộ.
để phần nào dùng để làm việc
Giúp các công dân giảm bớt khó khăn, thiếu thốn, yên tâm ở lại tại chỗ.
Ngay lập tức các địa phương đã cùng vào cuộc, cam kết cùng các tỉnh thành phía Nam không để người dân nào bị bỏ lại phía sau.
Không để ai thiếu ăn, thiếu mặc vì đại dịch.
Tinh thần này đã được lan tỏa tích cực đến cộng đồng mạng.
Giờ là dịch chung rồi, mong các tỉnh hãy cùng chia sẻ gánh nặng cho thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh phía Nam.
Quảng Bình có những hỗ trợ giúp dân của quê hương Quảng Bình kịp thời, rất tuyệt.
Chia sẻ gánh nặng cho thành phố Hồ Chí Minh thiết thực, kịp thời.
Tuyệt vời, những việc làm cấp bách và cần thiết để mọi người yên tâm chống dịch.
Người dân cần lắm sự hỗ trợ của các cơ quan, địa phương, các thành phố, các tỉnh mở gói hỗ trợ giúp mọi người cùng chung tay chống dịch.
Theo ý kiến của cộng đồng mạng, việc chính quyền các địa phương phối hợp để đảm bảo hỗ trợ cung cấp đủ lương thực thực phẩm cho tất cả những người lao động nghèo, mất thu nhập cần phải được thực hiện nhanh chóng, kịp thời.
Cùng với đó, trong lúc này, cư dân mạng cũng đồng tình kêu gọi người dân ở thành phố Hồ Chí Minh và các địa phương đang thực hiện giãn cách xã hội hãy cùng chung tay tuân thủ các quy định, không tự ý rời địa bàn, tiếp tục ở lại theo tinh thần giãn cách, ai ở đâu ở đấy.
Tình hình còn phức tạp, đành cố gắng một thời gian nữa thôi bà con ơi.
Chung tay đẩy lùi Covid bà con nhé, chúc mọi người bình an.
Không có giải pháp nào tốt hơn là phải cách ly, phong tỏa. Thôi cùng ráng vượt qua.
Tại các tỉnh thành phía Nam, đặc biệt là thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương, Đồng Nai còn diễn biến hết sức phức tạp. Các tỉnh thành này cần thêm 14 ngày giãn cách theo chỉ thị 16 để kiểm soát dịch bệnh tốt hơn.
Mong người dân có ý thức trách nhiệm chung tay cùng chính quyền chống dịch, chúng ta sẽ sớm trở lại cuộc sống bình thường mới.
Đồng lòng và đồng ý để ngăn ngừa virus lây lan. Vaccine đang về và tiêm dần cho mọi người dân. Tôi tin tình hình sẽ sớm ổn trở lại.
Việc thực hiện các biện pháp.
Giãn cách xã hội là cần thiết trong thời điểm dịch bệnh đang có những diễn biến phức tạp cả trong và ngoài nước như hiện nay. Chắc chắn sẽ có không ít bất tiện, thậm chí khó khăn, vất vả.
Song thời điểm này, sự tin tưởng và đồng lòng sẽ tạo nên sức mạnh lớn để chống dịch.
Hãy tiếp tục theo dõi và tương tác cùng chúng tôi và chia sẻ quan điểm cũng như suy nghĩ của bạn về nội dung mà chúng tôi vừa đề cập trong tiểu mục Cư dân mạng ngày hôm nay trên fanpage của.
Truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị, trong thời điểm dịch bệnh vẫn còn diễn biến phức tạp như hiện nay thì việc triển khai các chốt kiểm soát dịch bệnh là cần thiết.
Tuy nhiên chị Nam Hạ, tôi nhận thấy có một vấn đề mà chúng ta đặt ra ở đây và được nhắc đến nhiều ngày qua, cũng nhận được rất nhiều phản hồi từ các lái xe.
Đó chính là quy trình cũng như là phương pháp kiểm tra tại các chốt kiểm soát dịch Covid 19 của nhiều tỉnh thành phố.
Chưa thống nhất, đặc biệt là các tỉnh trung gian chưa có dịch bệnh.
Vâng, đúng là như vậy. Thực tế là hiện nay thì một số tỉnh áp dụng thời gian giấy xét nghiệm COVID-19 có hiệu lực khác nhau, không đồng bộ.
Đã khiến cho doanh nghiệp vận tải kêu trời vì phải gánh thêm chi phí và ảnh hưởng đến việc lưu thông hàng hóa.
Và để giải quyết tình trạng này thì mới đây Bộ Giao thông Vận tải đã đề xuất một số giải pháp kiến nghị tạo điều kiện trong xét nghiệm COVID-19 đối với các lái xe.
Lái xe này lưu thông từ các tỉnh miền trong ra tới thành phố Hà Nội để vận chuyển hàng hóa.
Dù đầy đủ các giấy tờ có liên quan nhưng vẫn chưa đủ điều kiện vào thành phố.
Bởi lý do giấy xét nghiệm của lái xe đến đúng hôm nay đã hết hạn và hạn sử dụng trên giấy lại là 5 ngày.
Còn đây là hình ảnh tại chốt kiểm soát dịch bệnh cầu Phù Đổng, thành phố Hà Nội.
Đôi khi tình trạng u nứ vẫn còn xảy ra.
Một trong những nguyên nhân dẫn đến tình trạng này là do nhiều lái xe vẫn gặp khó khăn vướng mắc trong việc hoàn tất các thủ tục.
Dẫn đến việc dừng đỗ phương tiện kéo dài, gây cản trở các phương tiện khác vào chốt kiểm dịch.
Bây giờ mình có giấy đủ giấy test Covid mà công ty đã xin giấy vào làn xanh 3 ngày nay rồi.
Là không được. Thì bây giờ hôm qua thì đây vào cái trạm này thì khai báo y tế thì người ta cho qua.
Bây giờ vào đây không cho qua.
Hiệp hội Vận tải hàng hóa Tp Hcm cho biết.
Thời điểm hiện tại, các ngành chức năng cần xem xét thêm quy định thời hạn đối với giấy xét nghiệm covid mười chín.
Vì thời gian cho người lái xe hoàn thành một chuyến xe nếu chỉ chạy trong nội tỉnh và lân cận thì 3 ngày phù hợp.
Nhưng nhiều trường hợp lái xe phải di chuyển từ Nam ra Bắc tối thiểu 7 ngày, kể cả thời gian giao nhận hàng.
Điều đó dẫn đến sự lúng túng cho đội ngũ lái xe khi giấy xét nghiệm bị quá hạn.
Đề nghị cái cơ quan quản lý nhà nước cũng như cơ quan y tế phải xem xét lại cái vấn đề quy định cái thời hiệu này cho nó thấu đáo để tạo cái thuận lợi cho lái xe.
Riêng những cái nơi mà xảy ra khá phức tạp và cái tần suất nguy hiểm thì tất cả những cái được ưu tiên để khẩn trương.
Thế còn những cái địa phương khác thì cũng rất là chú trọng.
Tuy nhiên thì là do cái nguồn lực có hạn cho nên là chúng ta cũng phải bằng lòng.
Là khó có thể có cùng một cái kết quả như nhau.
Theo báo cáo của Tổng cục Đường bộ Việt Nam, vướng mắc nhiều nhất trong lưu thông vận tải tại đây là yêu cầu về giấy xét nghiệm y tế âm tính với Covid-19 có thời hạn khác nhau, chưa thống nhất.
Đơn cử, Bình Dương, Thành phố Hồ Chí Minh quy định 3 ngày, Long An quy định 5 ngày và Đồng Nai quy định 7 ngày.
Cùng với đó, một số địa phương lại quy định sau khi tài xế đi qua vùng có dịch bệnh phải cách ly 7 ngày.
ngày hoặc 21 ngày.
Đồng thời, việc chấp thuận kết quả xét nghiệm bằng phương pháp kháng nguyên, test nhanh và PCR cũng chưa thống nhất, gây khó khăn cho tài xế khi vận chuyển hàng hóa.
Nếu quy định này tiếp tục được thực hiện thì chỉ trong một thời gian ngắn, tình trạng thiếu tài xế sẽ diễn ra.
Tăng cường thêm các cái điểm để lấy mẫu và trả kết quả test ở tại các cái cảng lớn này, ở tại các cái cửa khẩu lớn này.
Tại các cái trung tâm logistics này, rồi có thể ở tại các cái khu công nghiệp lớn mà có đầu mối hàng hóa lớn ấy, thì là nên là tổ chức cái điểm đó để phục vụ cho anh em lái xe.
Đề nghị là Bộ Y tế xem xét để có hướng dẫn tăng, thứ nhất là tạo thuận lợi hơn cho cái việc xét nghiệm và cấp giấy xét nghiệm cho các lái xe vận chuyển, đặc biệt là lái xe vận chuyển hàng hóa.
Thứ hai nữa là nghiên cứu xem xét để tăng cái thời gian có hiệu lực của giấy xét nghiệm.
Để giải quyết những khó khăn cho các doanh nghiệp vận tải trong thời gian tới, Bộ Y tế cần quy định hướng dẫn cụ thể và thống nhất với các tỉnh, thành phố về địa điểm xét nghiệm COVID-19, bổ sung các điểm xét nghiệm nhanh tại các chốt, trạm kiểm soát.
Đặc biệt thống nhất với các tỉnh, thành phố trong việc quyết định thời hạn của giấy xét nghiệm COVID-19 để phù hợp với yêu cầu chống dịch nhưng vẫn đảm bảo hoạt động vận tải.

đó là điều tôi rất là
Dạ, tôi có cái cảm nhận hết sức thương cảm và hết sức thông cảm. Tôi thương cảm vì đồng bào quá vất vả, quá khó khăn trên một cái đoạn đường rất dài, và họ phải trải qua rất nhiều khó khăn để mà trở về quê. Và tôi cũng thông cảm và cũng nói luôn là tôi đánh giá rất cao về cái sự hỗ trợ giúp đỡ của mọi người, đặc biệt kể cả lực lượng công an để hỗ trợ cho đồng bào.

Cho nên thì dẫn đến rất nhiều những cái.
cho nên tôi hết sức thông cảm về điều này

Mà có những cái người trở về quê này. Đấy, đó là điều tôi rất là. Và.
tuy nhiên là nếu mà đứng ở góc độ y khoa
thì có lẽ là chưa đúng giống như những gì mà giáo sư vừa phân thích đúng không ạ
Dạ, đứng về góc độ y khoa mà nói.
Khi có những dịch bệnh như thế này đấy.
Thì tuyệt đối không được di chuyển.
Không được hoảng loạn, không được chạy toán loạn.
Đó là nguyên tắc.
Mà nguyên tắc này, nguyên tắc chống dịch này không phải chỉ riêng ở Việt Nam.
Chỉ riêng ở thành phố Hồ Chí Minh.
Mà trên toàn thế giới.
Qua nhiều đợt dịch thì thấy như thế.
Và chúng ta theo dõi và xem cái chỉ đạo chống dịch của chính phủ đấy.
Thì từ đầu đến giờ.
Thì vẫn trung thành với cái tinh thần này.
Đó là hạn chế đến mức tối đa cái việc mà di chuyển.
Khi mà bùng phát càng mạnh thì càng nghiêm cấm.
Thì chúng ta đang vi phạm cái này.
Và điều đó là rất nguy hiểm.
Cái việc mà khi cái người quay trở về đấy.
Thì ngoài những cái chuyện khó khăn và vất vả thôi.
Thì đã đành rồi.
Nhưng cái nguy cơ nhất là đưa dịch bệnh.
Phân tán ra rất nhiều nơi.
Và khi ấy thì hoàn toàn vượt qua sức kiểm soát.
Ví dụ bây giờ mặc dù rất khó khăn ở thành phố Hồ Chí Minh.
Nhưng mà ở đó đội ngũ cán bộ y tế của cả nước đang luyện.
Dồn về máy móc thiết bị nhiều.
Thuốc men nhiều.
Rồi gì nữa, rồi là kinh nghiệm, phương pháp và tiềm lực kinh tế nữa.
Thì sẽ giải quyết nó dễ hơn.
Còn nếu đã phân tích độ khoảng 10 tỉnh trở lên.
Thì câu chuyện đó là đổ vỡ của toàn quốc.
Rõ ràng là thực tế khi chúng ta thực hiện nghiêm việc giãn cách.
Và đảm bảo là ai ở đâu thì ở nguyên đấy.
Khi đảm bảo nghiêm các nguyên tắc như vậy thì hiệu quả chống dịch sẽ được cao hơn.
Và mới đây thì thưa ông, trong một diễn biến mới nhất thì Thủ tướng Chính phủ đã ra công điện chỉ đạo là.
Đối với những người dân ở những địa phương đang thực hiện giãn cách theo chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Thì phải đảm bảo là không được rời khỏi nơi cư trú sau ngày 31 tháng 7.
Quan điểm của ông như thế nào về chỉ đạo này ạ?
Dạ, tôi cũng đã đọc cái công điện 1063 này khá kỹ.
Thì đầu tiên tôi phải nói thế này.
Trong công điện này có nhiều nội dung.
Có rất nhiều nội dung.
Bao trùm lên toàn bộ các cái hoạt động chống dịch.
Nhưng trong đó có một điểm cũng rất quan trọng.
Đó là đề nghị nhân dân.
Ai ở đâu thì ở đấy.
Và từ sau 31 tháng 7 trở đi đấy.
Thì nghiêm cấm cái việc.
Là để cho.
Thì đưa nhân dân.
Về lại địa phương.
Rời khỏi thành phố Hồ Chí Minh. Đấy.
Thì tôi cho đây là một cái quyết định.
Và phải nói là cũng rất nhân.
và tôi nghĩ rằng
đó là một cái quyết định
đó là một cái quyết định
Đã chống dịch.
Thì phải như vậy.
Chúng ta nên nhớ.
Cái việc mà.
Đưa nhân dân về.
Của trong dịch bệnh.
Nó khác hẳn.
Ở trong lụt lội.
Trong thiên tai lụt lội.
Thậm chí kể cả trong đạn bom.
Ví dụ bom.
Hồi tôi ở thời kỳ chống Mỹ biết.
Nó thả cái vùng nào nhiều.
Thì mình có thể sơ tán những cái vùng.
thầm ký kể cả trong đàn bom
mà ít bóng đạn
Nhưng vẫn rất an toàn.
Thì sẽ rất an toàn là vì sao?
Cái người đi sơ tán đấy.
Không mang mầm bệnh ở trong cơ thể.
Câu chuyện này nó khác hẳn.
Chứ không chỉ bằng tình thương đơn thuần được.
Điều trị bằng tình thương đơn thuần không.
Chúng ta đang sai.
Chúng ta sẽ làm sai.
Cách thức để chống dịch.
Cho nên tôi cho rằng.
Cái công điện.

06A là rất đúng.
Có nghĩa là với mỗi một thời điểm.
Chúng ta sẽ phải có những ưu tiên nhất định.
Và với thời điểm này thì việc mà thực hiện nghiêm là.
Ai ở đâu ở yên đấy là điều quan trọng nhất, đúng không ạ?
Vậy thì đối với thực tiễn hiện nay.
Theo giáo sư thì chúng ta sẽ cần phải đặt ra những giải pháp như thế nào ạ?
Đến thời điểm này.
Thì tôi nghĩ rằng đó.
Về cái vấn đề mà chống dịch ấy, thì có rất nhiều nội dung.
Nhưng về cái.
Có rất nhiều người.
Đang quay trở về địa phương.
Từ thành phố Hồ Chí Minh.
Trong cái lúc dịch đang bùng phát.
Rất dữ dội ở thành phố Hồ Chí Minh.
Thì nghiêm cấm.
Thì không được, thì không nên.
Nhưng bên cạnh đó.
Thì phải làm nhiều việc.
Để giúp cho nhân dân.
Phải làm nhiều việc.
Để ổn định được.
Rồi là gì nữa?
Nhất là cái sức khỏe.
Và để tránh lây lan được.
Trong cộng đồng của chính nhân dân đó.
Cũng như góp phần vào.
Trong cái việc để.
Chống lại cái dịch.

Thành phố Hồ Chí Minh.
vâng có nghĩa là trong thời điểm này
Thì sự hỗ trợ của các chính quyền.
Và các cấp các ngành là rất quan trọng.
Đối với người dân, người lao động.
Đang lưu lại ở các thành phố đúng không ạ?
Dạ, theo tôi đấy.
Cái nội dung này thì có mấy cái ý sau.
Cái việc thứ nhất ấy.
Là người dân cả.
Thì phải chấp hành.
Phải đồng lòng.
Phải cố gắng.
Phải khắc phục.
Để thực hiện.
Hai là đối chính quyền.
Thành phố Hồ Chí Minh ấy.
Thì tôi biết.
Là lâu nay đã rất giúp.
Ở các tỉnh thành đến làm việc.
Thì bây giờ giúp nhiều hơn nữa.
Và cho đến bây giờ.
Thì tôi được biết rằng là.
Đồng chí bí thư.
Thành ủy của thành phố Hồ Chí Minh.
Còn kêu gọi đồng bào ở lại.
Để được tiêm vaccine.
Và nếu ai cần về.
Có nguyện vọng về.
Thì đăng ký.
Để được xét nghiệm.
Và được tổ chức đưa về.
Tôi cho như vậy là rất tốt.
Một ý thứ ba nữa.
Đó là gì?
Đó là chính quyền.
Của các địa phương.
một chính quyền
Con em đang ở thành phố Hồ Chí Minh.
Cũng nên vào cuộc.
Nhưng mà vào cuộc cho đúng.
Tức là cụ thể như thế này.
Phải làm mấy việc sau.
Cái việc thứ nhất.
Phải điều tra.
Tìm hiểu cho được.
Những cái con em mình.
Đang ở trong ấy.
Thông qua hội Chữ thập đỏ.
Thông qua hội đồng hương.
Thông qua một cái ban.
Bây giờ nó rất hay.
Gọi là ban tương tế.
Để chính các bạn sinh viên.
Vân vân tổ chức.
Để kịp thời.
Tất cả những cái nhu cầu.
Từ thức ăn.
Rồi vân vân.
Cho đến cả những cái.
Việc nọ việc kia.
Để giúp cho nhân dân ở đó.
Còn hai nữa là.
Có những tỉnh họ làm rất tốt.
Thế này.
Tức là họ đã về.
Tìm hiểu các cái gia đình.
Mà đang ở tại địa phương.
Của tỉnh họ đấy.
Để biết được rằng.
con em trong thành phố hồ chí minh
Như thế nào?
Và thông qua đấy.
Hỗ trợ tiền bạc.
Vân vân.
Và gia đình gửi.
Mà bây giờ gửi rất dễ.
Gửi bằng tài khoản ấy.
Xong là cho con em trong ấy.
Tiếp tục yên tâm.
Để chống dịch.
Và tôi cho đó là rất tốt.
Còn một việc nữa là.
Còn có những người.
Đang rơi rớt ở dọc đường.
Đang còn bị.
Là chưa đến nơi đấy.
Phải tổ chức.
Gom người ta lại.
Giúp đỡ cho người ta.
Xét nghiệm cho người ta.
Và tạo điều kiện cho người ta.
Về quê được là.
Hoặc là quay trở lại.
Vẫn yên ổn được.
Để chống dịch.
Tôi nghĩ rằng.
Những giải pháp mà giáo sư vừa mới chia sẻ.
Là những giải pháp rất quan trọng.
Ở trong bối cảnh hiện nay.
Để chúng ta có thể đảm bảo là.
Sẽ chiến thắng được.
Và rõ ràng là trong bối cảnh hiện nay.
Thì sự đồng lòng là điều quan trọng nhất.
Vừa quyết tâm phòng chống dịch.
Nhưng phải đảm bảo là.
Không để ai bị bỏ lại phía sau.
Chống dịch như chống giặc.
Với quyết tâm như vậy.
Thì chắc chắn là chúng ta sẽ có thể là.
Đạt được những thành quả.
đáng được ghi nhận
Một lần nữa thì xin.
giáo sư anh hùng lao động nguyễn anh trì
đã dành thời gian cho chương trình